Và hành trình chuyến đi có vẻ khá đơn giản và an toàn cho người lao động.
Với những thủ tục đơn giản, chỉ cần mất 20.000 đô la thì có thể xuất khẩu lao động sang châu Âu với những hồ sơ cơ bản. Thì nếu mà nhà từ đây nhà anh mà anh đưa sang Đức là khoảng hết 45 ngày. 45 ngày. Ừ, thì nếu mà ấy thì em cần chuẩn bị cái hộ chiếu là một này, cái nói chung thủ tục đơn giản đấy, hộ chiếu một này. Vâng. Cái hộ khẩu, chứng minh dân, photo công chứng, photo A4, photo kiểu như một tờ nguyên thế này. Vâng. Đấy. Là cọc thì em đến nhà là có anh viết giấy, cọc 2.000 ngày.
Tuy nhiên, không phải cầu nào cũng dễ dàng tiếp khách như vậy.
Người đàn ông này được giới thiệu là một trùm cò ở thành phố Vinh, Nghệ An.
Có lẽ vì thế mà ông trùm này tỏ ra khá thận trọng khi gặp người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động ở thời điểm này.
Chức môi giới lao động xuất khẩu trái phép, cầu đều có những phương thức thủ đoạn chung như.
Sử dụng nhiều người dẫn mối khác nhau để tiếp cận khách.
Tạo niềm tin bằng những mối quan hệ thân quen như gia đình, làng xã.
Vẽ ra những viễn cảnh về thu nhập cao và cuộc sống màu hồng tại những vùng đất hứa để lôi kéo khách.
Mỗi cầu là một mắt xích khác nhau được tổ chức trong một đường dây lớn.
Và khi xảy ra sự cố sẽ cắt liên lạc và không chịu trách nhiệm với an toàn của khách.
Các cầu môi giới chủ yếu sẽ chỉ tiếp xúc trực.
Tiếp với người lao động, chứ không thông tin với gia đình lao động.
Chỉ liên lạc với gia đình khách khi cần chuyển tiền trên các chặng đường.
Chính nhờ hoạt động có tổ chức và áp dụng nhiều thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Của những cầu môi giới lao động chui bất hợp pháp.
Khi xảy ra những sự cố với lao động, chúng rất dễ dàng lẩn trốn.
Và gây khó khăn cho công tác quản lý của các cơ quan chức năng.
Nói thật ra là công an chúng tôi nắm tình hình.
Và những người nào nghi vấn thì xác minh thôi.
Chứ còn để mà làm việc được với họ thì phải có đơn trình báo người bị hại.
hoặc là của người khán người bị hại
May ra là mở hồ sơ xác minh điều tra làm rõ.
May ra là mới quản lý được.
Chứ còn bây giờ cũng rất là khó khăn.
Vì là hầu như người ta không thông qua chính quyền địa phương.
Rồi là công tác nắm tình hình.
Hai nữa là cái việc này rất là tinh vi.
Có nghĩa là nó diễn ra ngoài địa bàn của mình.
Mình cũng phải biết được.

Những phương thức trên được áp dụng với đa số khách.
Có nhu cầu đi lao động xuất khẩu theo đường không chính thống.
Trong đó có trường hợp của Du.
Tuổi tại huyện Can Lộc, Hà Tĩnh.
Là một điển hình.
Tự liên lạc với các cầu môi giới.
Và chỉ báo qua cho gia đình.
Chị gái Du cho biết.
Du đi theo một cầu môi giới ở Hà Nội.
Và ở mỗi chặng di chuyển lại có một cầu khác nhau.
Gia đình không hề biết thông tin gì về các đối tượng môi giới trái phép.
Giáo cho Du bên là kêu là nếu mà sang được đến Anh thì hết 4.500 euro. Nếu không sang được đến Anh thì là hứa là trả lại cho Du 3.000 euro. Nhưng mà sau khi mà Du đi nhiều lần.
Mà thất bại thì Du lại quay về, Du xin chuyển cầu thì là người ta bỏ trốn, người ta không trả lại tiền cho Du nữa. Sau khi mất liên lạc từ ngày 22 tháng 10 tại Pháp.
Tất cả các mắt xích trong đường dây môi giới đã từng đến nhà nhận tiền.
Đều cắt liên lạc với người thân của Du. Từ ngày 22 tháng 10, 15 giờ 26 là Du nhắn tin về giờ Việt Nam, là Du nhắn tin là bố mẹ chuẩn bị tiền, rồi là xong là 4 giờ chiều là giờ anh á, là qua đến nơi. Dạ, rồi từ đó đến giờ là mất liên lạc luôn. Tối về lúc 21 giờ 7 phút á, cầu gọi về cho gia đình. Dạ, xong rồi họ nói là giờ thì đang ở trên đường, đi trên đường á, thì khi mà về đến.
Theo thông tin mới nhất từ phía cảnh sát Anh.
Người bị thiệt mạng trong container tại Anh.
Có khả năng đều là người Việt Nam.
Và hiện nay.
Rất nhiều các gia đình ở Việt Nam đang ngóng chờ từng ngày.
Thông tin về người thân đang mất tích.
Phần lớn những người lao động theo hình thức không chính thống này.
đều đã đặt niềm tin về người thân của du
Đặt niềm tin mù quáng vào viễn cảnh tươi đẹp.
Mà những kẻ đưa người trái phép vẽ ra để kiếm lợi.
Để rồi sẵn sàng bỏ ra một số tiền lớn.
Đổi lấy những ảo mộng quá mong manh.